Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ đặc biệt Việt Nam Nhật Bản Ryotaro Sugi đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng bày tỏ vui mừng gặp ngài Ryotaro Sugi, người bạn lớn của nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng cho biết Chính phủ và nhân dân Việt Nam đánh giá cao các đóng góp đó và của ngài đại sứ trong gần 30 năm qua.
Bằng những hoạt động đầy ý nghĩa, nhất là trong lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, giao lưu nhân dân, hoạt động nhân đạo.
Những hoạt động của ngài đại sứ đã, đang và sẽ tiếp tục góp phần tích cực và tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Về con người và văn hóa của Việt Nam và Nhật Bản, tạo cơ sở vững chắc cho việc củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị mật thiết.
Và bền vững giữa nhân dân hai nước.
Thủ tướng mong muốn và tin tưởng trong thời gian tới, với uy tín của mình, ngài đại sứ sẽ tiếp tục có nhiều sáng kiến.
Hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản vào năm 2018.
Về phần mình, ngài Ryotaro Sugi bày tỏ vui mừng lần đầu tiên được gặp Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị Thủ tướng.
Đồng thời cảm ơn Thủ tướng đã dành lời tốt đẹp cho ngài đại sứ.
Ngài Ryotaro Sugi đã thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về các hoạt động tại Việt Nam.
Đồng thời khẳng định bằng tình cảm yêu mến đất nước con người Việt Nam suốt 28 năm qua.
Ngài luôn nỗ lực để thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Ngài Ryotaro Sugi đánh giá tiềm năng phát triển của Việt Nam cũng như tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trong mọi lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa đều còn rất lớn.
Ngài đại sứ mong rằng quá trình phát triển, Việt Nam tiếp tục thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác với Nhật Bản.
Ngày càng đi vào chiều sâu và thiết thực.